Lê Văn Hải từ nhiều năm nay liên tục khiếu kiện từ trung ương đến địa phương về vấn đề đất đai.
Tất cả những khiếu kiện này đều được các cấp giải quyết, song Hải vẫn cho rằng yêu cầu của mình không được quan tâm.
Vì thế, từ năm 2016 đến nay, Hải thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải.
Chia sẻ công khai nhiều bài viết có nội dung xúc phạm đến uy tín, danh dự, nhân phẩm của nhiều lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Sau khi củng cố tài liệu chứng cứ, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh tạm giam 2 tháng đối với Lê Văn Hải để điều tra theo đúng quy định của pháp luật.
Bản tin lúc 18 h ngày 18 tháng 9 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Vừa phát hiện thêm 2 ca mắc covid mười chín mới được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Hiện cả hai bệnh nhân được cách ly, điều trị tại trung tâm y tế huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa.
Như vậy Việt Nam có tổng cộng 1.068 ca mắc covid 19.
Trong đó 337 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay, 35 ca tử vong.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.